Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu C03 Bộ Công an vừa có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cung cấp thông tin tài liệu để điều tra có dấu hiệu sai phạm.
Liên quan đến dự án khu dân cư kết hợp công trình giáo dục với diện tích hơn 23 m hai.
ở đường Vũ Hồng Phô, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Đây được xem là một trong những khu đất vàng gần các khu công nghiệp lớn và quốc lộ 1A.
Nội dung thông tin tài liệu Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu yêu cầu cung cấp.
Gồm Dofico liên doanh với hai cá nhân để thành lập công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa Bidaco.
Việc tăng vốn điều lệ từ 90 tỷ lên 150 tỷ của Bidaco.
Dofico thoái vốn tại Bidaco vào năm 2018.
Cơ quan này cũng đề nghị cung cấp hồ sơ xoay quanh việc Dofico.
Cho công ty liên doanh chế biến lâm sản xuất khẩu Bihimex Yonglin.
Bilico kinh doanh sản xuất trên diện tích 23 m hai đất ở vị trí trên.